Thưa quý vị, theo ước tính, Việt Nam hiện có hơn 70 triệu người sử dụng Internet.
Và trong giai đoạn đẩy mạnh và tăng tốc chuyển đổi số hiện nay.
Các đối tượng xấu đã lợi dụng sự bùng nổ về công nghệ thông tin.
Những tiện ích mà công nghệ thông tin mang lại để thực hiện nhiều vụ lừa đảo trực tuyến.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị cao.
Các hình thức lừa đảo trên mạng liên tục gia tăng không ngừng.
Từ lừa đảo đánh cắp thông tin cá nhân, lừa đảo tình cảm cho đến lừa đảo đầu tư.
Với những chiêu trò vô cùng tinh vi.
Vậy phương thức lừa đảo của các đối tượng ra sao?
Cần cảnh giác với những thủ đoạn này như thế nào đang là đề tài nóng trên mạng xã hội.
Mới đây, hàng trăm người dân đã lên tiếng tố cáo bị lừa đảo bằng cùng một kịch bản.
Bởi một số công ty kinh doanh sở hữu kỳ nghỉ du lịch tại Việt Nam.
Cụ thể, người dân đa phần là người già, về hưu.
Được các đối tượng mời đến nhận voucher nghỉ dưỡng miễn phí.
Sau đó được mời chào đầu tư sở hữu kỳ nghỉ du lịch với cam kết.
Không có nhu cầu nghỉ có thể cho thuê hoặc bán lại để kiếm lời.
Nhưng sau khi chuyển số tiền đặt cọc lớn.
Thì người mua không được hưởng đúng quyền lợi như bên cung cấp dịch vụ đã cam kết hoặc quảng cáo.
Chẳng có chuyến du lịch nào, tiền cũng không thể đòi lại.
Cơ quan công an đã xác định có dấu hiệu lừa dối khách hàng của một số công ty.
Các vụ việc được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội.
Để cảnh báo người dân cảnh giác trước chiêu trò lừa đảo tinh vi này.
Thủ đoạn lừa đảo này không mới nhưng năm nào cũng thấy xuất hiện.
Và có rất nhiều người bị lừa, đặc biệt là người trung niên.
Mọi người nên nhớ, cơ hội kiếm tiền không bao giờ dễ dàng như thế.
Bố mình chính là nạn nhân của vụ việc này.
May là ông mới chỉ đặt cọc cho bọn chúng 5 triệu.
Thì về khoe với các con nên mình ngăn lại kịp thời.
Mọi người nên chia sẻ thông tin với bố mẹ và người thân để cảnh giác không bị bọn chúng lừa.
Mong lực lượng công an sớm tìm ra những kẻ đứng đầu đường dây lừa đảo này.

Nhiều công ty lừa đảo vẫn hoạt động công khai thì sẽ còn nhiều người bị lừa.
Liên tiếp những thủ đoạn đa dạng phương thức lừa đảo dù đã được khuyến cáo.
Nhưng vẫn nhiều người sập bẫy của chúng.
Có thể thấy kẻ xấu thường tiếp cận nạn nhân thông qua các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Khi nạn nhân mắc bẫy thì bọn chúng sẽ thực hiện một loạt chiêu trò lừa đảo hết sức tinh vi.
Theo một kịch bản đã dựng sẵn.
Lợi dụng tình hình, Bộ Công an đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Kêu gọi người dân làm căn cước công dân gắn chip và định danh điện tử.
Nhiều đối tượng đã mạo danh công an thực hiện lừa đảo.
Gần đây, một người phụ nữ đã nhận được cuộc gọi điện thoại.
Tự giới thiệu là công an xã nơi bà cư trú, mời bà ra trụ sở công an để kích hoạt định danh điện tử.
Sau đó thông báo bà đang có một khoản nợ gần 64 triệu đồng ở ngân hàng.
Rồi yêu cầu bà phải chuyển 64 triệu đồng qua tài khoản để chứng minh không nợ tiền.
Chứng minh xong, bà sẽ được nhận lại đủ số tiền trên.
Ngay khi nhận thấy có nhiều điểm bất thường, bà đã tắt máy và đến trình báo sự việc với cơ quan công an.
các vụ việc
Việc lừa đảo liên tục xảy ra cho thấy một phần người dân không đủ tỉnh táo để thoát những cái bẫy của bọn tội phạm.
Với những lời mời chào chuyển khoản, tuyệt đối không chuyển tiền khi không rõ người, không rõ việc.
Khi chẳng may mắc vào bẫy lừa đảo, nạn nhân cần bình tĩnh.
Sau đó thu thập lại toàn bộ thông tin liên quan đến hành vi lừa đảo như tin nhắn, ghi âm cuộc gọi, giao dịch chuyển tiền để làm chứng cứ.
Có thể dùng hình ảnh, file âm thanh và tố cáo về hành vi lừa đảo tới cơ quan có thẩm quyền để giải quyết.
Người dân nên tự mình cảnh giác trước nhiều chiêu trò lừa đảo ngày càng tinh vi hiện nay.
Học cách bảo vệ mình là cách tốt nhất để tránh bị lừa đảo, tiền mất tật mang.
Theo thống kê của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam tăng tới 64,78% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và tăng 37,82% so với 6 tháng cuối năm 2022.
Các chiêu trò lừa đảo đều đánh chung vào tâm lý nhẹ dạ cả tin, thiếu sự tiếp cận thông tin.
Thiếu việc làm hoặc thu nhập thấp, đánh vào nhu cầu kiếm tiền của người dân.
Trong thời gian qua, để bảo vệ người dân, cộng đồng trước vấn nạn lừa đảo trực tuyến.
Bộ Công an đã triển khai nhiều biện pháp kỹ thuật, hoạt động tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Một số biện pháp đã bước đầu mang lại hiệu quả nhất định.
Cư dân mạng cũng mong muốn các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục có những biện pháp hữu hiệu hơn nữa.
Để làm trong sạch không gian mạng.
Thời gian qua, mình thấy Bộ Công an liên tục tuyên truyền cảnh báo người dân.
Như vậy người dân cũng đã cảnh giác hơn.
Mong thời gian tới sẽ tiếp tục có những biện pháp tốt hơn nữa.
Để ngăn chặn và xử lý các hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Các cơ quan chức năng vào cuộc là một chuyện.
Nhưng người dân cũng nên tuân thủ cảnh giác mọi lúc mọi nơi.
Nhận định rõ ràng để tránh bị mắc bẫy của chúng.
Môi trường mạng xã hội luôn tiềm ẩn các hoạt động tội phạm.
Cũng như hành vi vi phạm pháp luật dưới nhiều hình thức, thủ đoạn khác nhau.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Người dân cũng cần ý thức cảnh giác.
Tuyệt đối không tin và làm theo các tin nhắn cuộc gọi lạ.
Bạn có suy nghĩ thế nào về nội dung mà chúng tôi đề cập ngày hôm nay?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.